Thay vì thu phí và trông xe theo cách truyền thống, mới đây, một doanh nghiệp đã đưa ra đề xuất.
Thí điểm mô hình giám sát xe ra vào bãi tĩnh và thanh toán phí trông xe bằng công nghệ mới.
Nếu triển khai trong thực tế thì có thể giúp tiết giảm thời gian.
Nâng cao hiệu suất quản lý giám sát và mang lại nhiều tiện lợi cho chủ xe.
Thanh toán online, chi tiêu qua tài khoản hay ví điện tử ngày càng trở nên phổ biến.